Ngày 4 tháng 6, Công an thị xã Cửa Lò, tỉnh Nghệ An cho biết, cơ quan điều tra đang tạm giữ đối tượng Phạm Thị Phú, sinh năm 1977.
Trú tại khối 7 phường Nghi Tân, thị xã Cửa Lò để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng trộm cắp chuyên nghiệp đã thực hiện hàng chục vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thị xã Cửa Lò và các vùng phụ cận.
Đối tượng này đã có 10 tiền sự về tội trộm cắp tài sản.
Hiện nay cơ quan điều tra công an thị xã Cửa Lò đang tiếp tục tiến hành điều tra làm rõ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.